Ngày mai, ngày 21 tháng 2, Liên Bộ Tài chính Công Thương sẽ điều chỉnh giá xăng dầu theo chu kỳ.
Trong kỳ điều hành ngày mai, nhiều dự báo cho rằng giá xăng dầu trong nước lại tiếp tục tăng mạnh theo xu hướng giá thế giới.
Theo dự báo, giá bán lẻ sẽ tăng khoảng 800 đến 1.000 đồng mỗi lít tùy loại.
Nếu dự báo trên là chính xác thì thị trường xăng dầu trải qua lần thứ 5 liên tiếp ở mức rất cao, thiết lập kỷ lục mới.